Chào mừng Ngày Quốc tế Thiếu nhi ngày 1 tháng 6.
Nhiều đơn vị nghệ thuật đã cho ra đời những chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Phục vụ các em thiếu nhi trong dịp này.
Với mong muốn mang đến cho các em nhỏ những món quà tinh thần đặc biệt.
Những năm gần đây, các đơn vị nghệ thuật đã có sự đầu tư khá công phu.
Vào các chương trình nghệ thuật dành cho thiếu nhi.
Các đề tài được khai thác thể hiện phong phú.
Từ các câu chuyện cổ tích, chuyện dân gian, lịch sử.
Đến những vấn đề của đời sống đương đại.
Liên đoàn Siếc Việt Nam chào đón Ngày Quốc tế Thiếu nhi.
Mùng 1 tháng 6 với vở xiếc đương đại mang tên.
Cuộc phiêu lưu của chú Tễu.
Kết hợp nhiều câu chuyện dân gian và cổ tích hay.
Tạo sự hấp dẫn và đặc biệt phù hợp với thiếu nhi.
Trong khi đó, Nhà hát Tuổi Trẻ giới thiệu ba vở diễn đặc sắc.
Sơn Tinh Thủy Tinh, Giấc mơ của nàng tiên cá.
Con chim xanh.
Các vở diễn mang đến cho các em nhỏ những cảm nhận sâu sắc.
Về giá trị hạnh phúc, tình bạn và lòng nhân ái.
Ngoài ra, các đơn vị nghệ thuật khác như Nhà hát Múa rối Việt Nam.
Nhà hát kịch Việt Nam hay nhà hát múa dối Thăng Long.
Cũng dàn dựng nhiều vở diễn đặc sắc, gần gũi và hấp dẫn các em nhỏ.